Chiều 10 tháng 7, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Guy Parmelin.
Ủy viên Hội đồng Liên bang, Bộ trưởng Kinh tế, Giáo dục và Nghiên cứu Thụy Sĩ đang có chuyến thăm Việt Nam.
Vui mừng chào đón ông Guy Parmelin, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn và đánh giá cao Thụy Sĩ.
Cung cấp nguồn ODA cho Việt Nam trong các lĩnh vực đào tạo nguồn nhân lực, phát triển đô thị.
Xóa đói giảm nghèo, phát triển nông thôn.
Thủ tướng đề nghị Bộ trưởng xúc tiến và tạo điều kiện cho doanh nghiệp hai nước hợp tác trong các lĩnh vực này.
Thủ tướng cũng đánh giá cao những đóng góp tích cực của Thụy Sĩ vào việc gìn giữ hòa bình, an ninh và phát triển trên thế giới.
Nhất là tiếp tục có tiếng nói ủng hộ lập trường chính nghĩa của Việt Nam trên các diễn đàn quốc tế.
Với Bộ Khoa học và Công nghệ về bảo hộ đầu tư, bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ và tin tưởng.
Hai bên sẽ có những bước tiến mới trong lĩnh vực này, đồng thời hy vọng hai bên có thể sớm ký kết hiệp định tự do mậu dịch thế hệ mới.
Qua đó thúc đẩy trao đổi hợp tác thương mại, đầu tư song phương.